Cashback, ứng dụng hoàn tiền mua sắm trong thời gian gần đây, nổi lên như một xu hướng mua sắm thương mại điện tử hiện đại.
Tuy nhiên, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương khẳng định những mô hình hoạt động này không rõ ràng, không minh bạch, có nhiều dấu hiệu biến tướng, sử dụng mô hình kinh doanh đa cấp trái phép.
MyAladdinz là ứng dụng đang gây nhiều chú ý với việc cam kết hoàn tiền lên tới 80% giá trị cho cả người mua và người bán khi giao dịch bằng một đơn vị ảo được gọi là GEM.
Theo một số lời quảng cáo từ ứng dụng này, việc sở hữu gem giúp cho người dùng có thể đủ mua hàng hóa mỗi ngày mà không cần phải suy nghĩ, nhờ cơ chế hoàn tiền và hoán đổi điểm.
Nhưng thực chất, việc hoàn tiền với phần trăm cao như vậy chỉ được thể hiện ở việc tích điểm trên hệ thống nội bộ, khi chuyển ra tiền mặt thì chỉ được 0,05% đến 0,1% mỗi ngày, không quá cao như đã quảng cáo.
Cái việc hoàn tiền người ta thực hiện thông qua cái việc là đổi thành điểm, tức không hoàn tiền mặt.
Sau điểm thì lại chuyển thành một.
Cái loại tiền tệ khác, ví dụ như là gem hay là các cái tên gọi khác, và người ta mua bán lại với nhau cái loại tiền đó.
Cái loại mà gọi là tiền ảo đó thì hiện nay theo pháp luật Việt Nam thì chưa được thừa nhận là một cái công cụ thanh toán hợp pháp.
Do đó thì những người tham gia giao dịch những cái loại tiền ảo như vậy có thể là sẽ không được pháp luật bảo vệ khi mà xảy ra các cái rủi ro liên quan.
Từ thực trạng này, các cơ quan chức năng đã liên tục cảnh báo đến người dân cần nhìn nhận về mô hình cashback mà mình tham gia có thực sự minh bạch.
Những trường hợp biến tướng là có thể được mua bán lại các gem, các loại tiền ảo.
Hay phải mời người tham gia vào mua bán để trích hoa hồng từ việc mua bán rồi trả thưởng cho cấp trên.
Có phát triển theo mô hình nhiều cấp, nhiều nhánh hay không.
Trước các website ứng dụng thương mại điện tử cashback có biểu hiện không minh bạch, biến tướng.
Và sử dụng mô hình kinh doanh đa cấp trái phép, người tiêu dùng cần phải tìm hiểu kỹ, tránh gây thiệt hại cho bản thân và gia đình.
Tôi nghĩ là các cái ứng dụng đấy thì đánh vào những cái người mà nhẹ dạ cả tin và những người là tò mò.
Chứ còn những người nào người ta hiểu biết và người ta tìm hiểu kỹ các cái điều kiện ấy thì người ta sẽ thấy những cái bất hợp lý ở trong đấy.
Trên thực tế, các loại tiền ảo, ví điện tử này chỉ có giá trị nội bộ trong hệ thống.
Không được pháp luật Việt Nam công nhận là trung gian để thanh toán.
Người tham gia có những tranh chấp liên quan đến những giao dịch này đều không được pháp luật bảo vệ.
Do đó, để hạn chế những rủi ro tài chính và pháp lý.
Người dân không nên tham gia đầu tư và phát triển hệ thống của những website.
cũng như ứng dụng thương mại điện tử có dấu hiệu nêu trên.